Thành đoàn Hà Nội tổ chức Liên hoan văn hóa văn nghệ trong thanh niên, tín đồ tôn giáo và dân tộc thiểu số thành phố Hà Nội năm 2020.
Đây là một trong những hoạt động cao điểm thể hiện vai trò trách nhiệm của tuổi trẻ thủ đô trong việc xung kích, đảm nhận thực hiện các nhiệm vụ chính trị của thành phố.
Chào mừng Đại hội Đảng bộ thành phố Hà Nội lần thứ 17, nhiệm kỳ 2020-2025.
Ban tổ chức cũng đã trao những xuất quà ý nghĩa cho thanh thiếu nhi dân tộc thiểu số, tín đồ tôn giáo có hoàn cảnh khó khăn, vượt khó học tốt.
Khích lệ và cổ vũ phong trào thi đua học tập, lập thành tích xuất sắc, góp phần xây dựng thủ đô ngàn năm văn hiến.